Vào 17 h ngày hôm nay, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 1 cho biết.
Các lực lượng cứu hộ đã xác định được vị trí và tiếp cận được tàu cá của ngư dân Nghệ An.
Bị chìm ở đảo Bạch Long Vĩ khiến 9 thuyền viên mất tích.
Trong ngày hai tháng 7, lực lượng tìm kiếm hiện trường đã khẩn trương triển khai đồng bộ.
Nhiều biện pháp tìm kiếm cứu nạn 9 thuyền viên còn mất tích.
Đến 12 giờ 55 cùng ngày, tàu SR 411 đã tiếp nhận 7 thuyền viên đã được cứu của tàu.
Đưa về bờ và sau đó bàn giao cho gia đình và cơ quan chức năng.
Cũng trong chiều ngày 2 tháng 7, do thời tiết ngoài hiện trường ngày một diễn biến phức tạp.
gây nguy hiểm cho các phương tiện nên tạm dừng công tác tìm kiếm.
Dự kiến sau khi thời tiết tốt hơn, các phương tiện sẽ tiếp tục tìm kiếm trở lại.
Theo thông tin từ truyền hình nhân dân đã đưa trước đó, ngày 28 tháng.
Tàu cá Nghệ An NA 95899 TS đang neo tại khu vực cách phía nam đảo Bạch Long Vĩ khoảng 34 hải lý.
Thì va chạm và bị tàu hàng Pacific một.
Đâm chìm. Lúc này trên tàu có 19 người cùng tham gia đánh bắt cá.